Nhằm nâng cao nhận thức pháp luật của học sinh, nhất là đối với vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Công an tỉnh Lào Cai đã phối hợp với các trường học vùng cao tổ chức các buổi tuyên truyền về luật giao thông đường bộ cho các em học sinh.
Đây là buổi tuyên truyền của cán bộ, chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông, công an tỉnh Lào Cai tại trường phổ thông dân tộc bán trú.
Trung học cơ sở xã Trung Trải, huyện Sapa.
Trong buổi tuyên truyền này, các em được nghe một số nội dung cơ bản của luật giao thông đường bộ.
Trong đó tập trung vào các kỹ năng, văn hóa khi tham gia giao thông, cách xử lý tình huống khi có tai nạn giao thông và kiến thức pháp luật về an toàn giao thông.
Hôm nay chúng cháu được các chú công an tỉnh Lào Cai được truyền cho chúng cháu nghe về đường bộ.
Chúng cháu muốn trở thành một người tuyên truyền viên cho thôn bản, cháu được hiểu biết về an toàn giao thông.
Phòng Cảnh sát giao thông đã tập trung vào những cái nội dung hết sức đơn giản nhưng mà sâu sắc.
Thiết thực đó là tuyên truyền hướng dẫn cho các em khi tham gia giao thông phải như thế nào.
Không đi hàng 3, hàng 4, đội mũ bảo hiểm, cài quai cẩn thận, đi xe máy điện thì phải có đăng ký đăng kiểm.
Tuyên truyền cho các em những nội dung cơ bản để các em trở thành những tuyên truyền viên.
Cộng tác viên tích cực tuyên truyền những nội dung này về với gia đình, với lại xóm thôn.
Những buổi tuyên truyền kiến thức về trật tự an toàn giao thông này.
Có ý nghĩa rất lớn đối với các em học sinh, nhất là ở các trường học vùng dân tộc thiểu số.
Và những trường học nằm cạnh quốc lộ, nơi có nhiều phương tiện giao thông qua lại.
Giúp các em hiểu hơn về các quy tắc khi tham gia giao thông, góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông trên địa bàn.